Vừa qua, Bệnh viện Tim Hà Nội đã liên tiếp cấp cứu và điều trị thành công cho hai ca bệnh có bệnh lý tim rất phức tạp.
Được chuyển từ biên giới phía Bắc Tổ quốc về thủ đô Hà Nội.
Cụ thể, bệnh nhân thứ nhất là nam, 41 tuổi, người dân tộc Hơ Mông, ở huyện Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Và bệnh nhân thứ hai là nữ 16 tuổi, người dân tộc Nùng tại huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Cả hai ca bệnh này đều nhập viện vì những biểu hiện trở nặng như khó thở, đau chủ yếu ở vùng thượng vị và ngực trái.
Qua thăm khám kiểm tra, cả hai trường hợp này đều được chẩn đoán xác định viêm cơ tim và có tiên lượng xấu.
Rất nhanh chóng, các y bác sĩ đã hỗ trợ tim phổi cấp cứu bằng thiết bị hỗ trợ tim phổi nhân tạo.
Hay còn gọi là hệ thống trao đổi oxy qua màng ngoài cơ thể ECMO cho cả hai bệnh nhân.
Sau vài ngày kể từ khi được tiến hành cấp cứu và điều trị tích cực, tình trạng tim mạch của hai bệnh nhân kể trên đã ổn định.
Thậm chí, bệnh nhân nữ 16 tuổi đã bỏ được hệ thống hỗ trợ tim phổi nhân tạo, tiến triển tốt, đã ra được khỏi khoa hồi sức.